Trong 6 tháng đầu năm 2022, lực lượng chức năng Việt Nam đã phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia.
Giải cứu hơn 250 trường hợp bị lừa sang lao động trái phép tại Campuchia.
Hiện nay, tình hình công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm việc tại các cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Bị cưỡng bức lao động, cưỡng đoạt tài sản vẫn diễn biến phức tạp.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cảnh báo và đề nghị người dân nâng cao cảnh giác, phối hợp phòng chống tội phạm như sau.
Người dân cần cảnh giác trước các lời mời kêu gọi qua Campuchia làm việc nhẹ, lương cao, không mất chi phí đi lại của các đối tượng trên mạng xã hội.
Trước khi xác định nhận lời đi làm, nhất là đi làm việc ở nước ngoài, cần tìm hiểu kỹ về địa danh, địa điểm nơi mình định đến làm việc.
Đặc điểm, thông tin nhân thân của người giới thiệu và cùng mình đi làm việc tại đó như thế nào.
Nên tham khảo ý kiến của mọi người và cung cấp thông tin cho gia đình, người thân về địa điểm nơi làm việc và công việc của mình.
Thông tin về người cùng đi trước khi quyết định xuất cảnh.
Khi phát hiện thông tin về các đối tượng, đường dây lôi kéo, môi giới, tổ chức đưa người sang Campuchia làm việc.
Nghi vấn có dấu hiệu lừa đảo, mua bán người, cần thông báo cho người thân, gia đình và kịp thời trình báo cho cơ quan công an.
Để cơ quan chức năng kịp thời phòng ngừa, ngăn chặn, điều tra xử lý.
Đề nghị các cơ quan báo chí truyền thông tăng cường thông tin tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn lừa gạt, tuyển mộ công dân Việt Nam.
Sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao, song thực chất là xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm việc tại các cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Do người Trung Quốc làm chủ, bị cưỡng bức lao động, ngược đãi và bị cưỡng đoạt tài sản.